Bản tin dịch COVID-19 tối ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết có thêm 145 ca mắc COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 391 ca, trong đó riêng thành phố Hồ Chí Minh đã là 218 trường hợp.
Và cũng trong ngày thì có 200 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tính từ 12 h đến 18 h 30 phút ngày hôm nay có 145 ca mắc mới.
Như vậy là đến 18 h 30 phút ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 14.263 ca ghi nhận trong nước.
Và 1.778 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 12.693 ca.
Trong đó có 3.745 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 13 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Đó là Yên Bái, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên.
Bạc Liêu, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Dương, Phú Thọ.
Và có 10 tỉnh không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn, đó là Nam Định.
Quảng Nam, Trà Vinh, Bắc Cạn, Gia Lai, An Giang, Kiên Giang, Khánh Hòa, Cần Thơ và Đắk Lắk.